Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Đinh Việt Thắng vừa có công văn gửi Tổng Công ty Hàng không Việt Nam.
Vietnam Airlines, các hãng hàng không Việt Nam gồm Vietjet, Bamboo, Pacific về việc hạn chế đóng cửa vùng trời.
Sân bay tại Nga và Ukraine.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết đã nhận được báo cáo của Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam VATM.
Về việc Nga và Ukraine đã phát hành các điện văn thông báo về việc đóng cửa sân bay.
Hạn chế và đóng cửa một số vùng trời và một số đoạn đường hàng không.
Đặc biệt là khu vực tiếp giáp với phía đông bắc Ukraine để đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Cho các hoạt động bay đi, đến và bay qua.
Lãnh thổ Nga, Ukraine, Moldova, Cục Hàng không Việt Nam đề nghị các hãng hàng không.
Nghiên cứu thư của Tổ chức Hàng không Thế giới.
các nhiệm vụ của các hãng hàng không việt nam
Điện văn thông báo hàng không về việc hạn chế đóng cửa vùng trời.
Đóng cửa các sân bay, đoạn đường hàng không của Nga, Ukraine và các quốc gia liên quan khác.
Các hãng cũng cần rà soát đường bay căn cứ vào hệ kế hoạch khai thác.
Lựa chọn các đường bay thay thế nếu cần thiết, đảm bảo bay tránh khu vực đường hàng không.
Bị đóng cửa, hạn chế khai thác, không chọn sân bay dự bị là các sân bay đã được thông báo.
Đóng cửa và các sân bay nằm gần khu vực vùng trời bị ảnh hưởng.